Và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Cải cách hành chính được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sau 2 năm thực hiện nghị quyết 39 của Bộ Chính trị khóa 11 về sắp xếp tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế.
Nhiều địa phương trên cả nước đã và đang thực hiện tốt chủ trương này, trong đó có tỉnh Bắc Kạn.
Tuy nhiên có những thôn bản hầu như nhà nào cũng có người làm cán bộ, nhiều chức vụ có nhưng chỉ để lĩnh lương, một số phòng ban chức năng nhiệm vụ chồng chéo.
Ngân sách dùng để trả lương quá lớn dẫn đến nguồn lực để đầu tư phát triển kinh tế xã hội bị hạn chế.
Với một địa phương nghèo như Bắc Kạn thì vấn đề này đặt ra yêu cầu cấp thiết trong việc tinh gọn bộ máy để nâng cao hiệu lực hiệu quả trong hoạt động và giảm chi ngân sách.
Tổ nhân dân Phiêng My ở phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn có 17 hộ dân sinh sống.
Để vận hành bộ máy quản lý, tổ nhân dân này có 13 cán bộ bán chuyên trách.
Trong số 17 hộ thì có đến 15 hộ có người làm cán bộ trong tổ.
Mỗi tháng ngân sách nhà nước phải bỏ ra 1 triệu đồng để trả phụ cấp cho bí thư tri bộ.
Cũng gần 1 triệu đồng nữa cho tổ trưởng tổ dân phố, hơn 900.000 đồng cho thôn đội trưởng và hàng chục chức danh khác.
nhưng theo bộ phòng bán chế tổ nhân dân này có mười ba cán bộ bán chuyên trách
Tổ nhân dân này, hầu hết mọi việc trong tổ đều đến tay ông xử lý.
Từ việc của mặt trận Tổ quốc, hội người cao tuổi đến việc quản lý nhân khẩu hòa giải hay các thủ tục hành chính khác.
Trong khi đó, một số cán bộ trong tổ có phụ cấp chức vụ nhưng công việc rất ít.
Thôn, tổ dân phố thì số tiền một tháng sẽ là hơn 14 tỷ đồng.
Số tiền trả phụ cấp cho cán bộ tất cả các thôn bản một năm đã chiếm gần 1/3 tổng thu ngân sách của tỉnh hàng năm.
Đây thực sự là con số rất lớn đối với một địa phương có quy mô dân số nhỏ như Bắc Kạn.
Nếu mà mình mà sáp nhập được ấy, tức là ví dụ như là một người kiêm nhiều việc, ví dụ như là bây giờ ở thôn ấy.
Thì các cái chi hội đoàn thể thì có thể chỉ nên cần một hai người thôi.
Bởi vì là trên cái ông chi hội đoàn thể thì còn có ông phụ trách.
Chính là trưởng ban mặt trận cơ sở nữa.
Còn cái ông trưởng ban mặt trận cơ sở này lại dưới cái sự chỉ đạo trực tiếp của ông bí thư chi bộ.
Thế như vậy nếu mà bây giờ các cái chi hội đoàn thể mà ông có thể bố trí kiêm nhiệm được ấy, thì sẽ có hiệu quả hơn.
Là cán bộ y tế tổ dân phố đã hơn 10 năm nay, công việc của bà Nguyễn Thị Hoa chủ yếu là thông báo lịch tiêm chủng của trẻ em.
Nhưng gần đây, trạm y tế phường đã thực hiện việc thông báo tiêm chủng qua tin nhắn điện thoại đến từng hộ dân.
Nên bây giờ bà Hoa cũng không còn việc gì để làm.
Mỗi tháng bà vẫn nhận phụ cấp giống như hàng trăm cán bộ y tế tổ dân phố khác ở thành phố này.
Phải đi hỏi nhau thôi, không nắm được. Đấy, nó rất là khó, nó bất tiện là cái đấy. Bây giờ như bà y tế lại phải sang hỏi bà dân số xem là chị em rồi có những đứa này là con nhà ai nhà ai các thứ, nó rất là khó. Còn nếu như mà chung vào thì là cộng tác viên dân số thì đã nắm hết con người rồi.
Trẻ em từ bao nhiêu tuổi, bao nhiêu tuổi, hộ nào, hộ nào có bao nhiêu người ở thực tế là người ta nắm hết rồi thì rất là tiện.
Thưa quý vị và các bạn, ngoài số lượng cán bộ chuyên trách ở cấp thôn bản.
Thì hiện nay số lượng cán bộ không chuyên trách ở cấp xã đang chiếm một số lượng khá lớn so với quy mô dân số.
Ước tính ở mỗi xã thì có 17 đến 19 chức danh cán bộ không chuyên trách.
Và toàn tỉnh Bắc Kạn.
Có khoảng 2.200 người.
Mỗi năm tỉnh Bắc Kạn đã phải chi ra 38 tỷ 500 triệu đồng để chi trả phụ cấp cho số lượng cán bộ này.
Mới đây thì Hội đồng Nhân dân tỉnh đã họp bàn để giải quyết vấn đề tinh gọn bộ máy, giảm gánh nặng cho ngân sách.
Ngày 17 tháng 7 năm 2018, Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Kạn khóa 9 kỳ họp thứ 9 đã thông qua nghị quyết số 13.
Quy định chức danh, mức phụ cấp đối với những người hoạt động không chuyên trách.
Và mức khoán kinh phí hoạt động của các tổ chức chính trị xã hội ở xã, phường, thị trấn, ở thôn, tổ dân phố, tổ nhân dân, tiểu khu trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Nghị quyết này được ban hành nhằm hiện thực đề án sắp xếp bố trí tinh gọn bộ máy những người hoạt động không chuyên trách.
Và quy định mức khoán hoạt động cho cấp xã, thôn, bản, tổ dân phố trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Và bắt đầu thực hiện từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Theo nghị quyết này, số lượng mỗi thôn, tổ dân phố, tổ nhân dân, tiểu khu.
Sẽ giảm từ 14 người xuống còn từ 3 đến 5 người, nhưng sẽ kiêm nhiệm nhiều chức danh khác nhau.
Đối với cấp xã, từ 17 đến 19 chức danh không chuyên trách như hiện nay sẽ giảm xuống còn không quá 8 người.
Như vậy, số cán bộ hoạt động không chuyên trách cấp xã sẽ giảm một nửa so với hiện nay.
Là một xã vùng cao của huyện Nari, trong thời gian qua, cùng với việc vận động nhân dân chấp hành tốt các chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, cấp ủy Đảng và chính quyền xã Hữu Thác đã chủ động triển khai sớm.
Các chỉ thị.
Nghị quyết của tỉnh đến cán bộ đảng viên và quần chúng nhân dân.
Trong đó có nghị quyết số 13 2018 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Hiện nay, xã Hữu Tháp có 12 thôn bản, tương ứng với đó là trên 80 cán bộ cấp thôn đang hoạt động.
Thực hiện nghị quyết số 13, toàn xã phải giảm gần 50 cán bộ không chuyên trách, đó là chưa tính cấp xã.
Đây là một chủ trương đúng, vì thế xã cũng đang đẩy mạnh tuyên truyền để người dân hiểu và thực hiện chủ trương của tỉnh.
Từ khi có đề án thì cũng đã tổ chức họp, hội nghị quán triệt cũng như là tuyên truyền cho cán bộ, đảng viên cũng như là cán bộ trong cơ quan chúng ta hiểu được và nhận thức là trong thực hiện cái tinh giản biên chế.
Đặc biệt là đối với các thôn, bí thư chi bộ, trưởng thôn về họp cũng là tuyên truyền cho bà con nhân dân chúng ta hiểu được trong thực hiện cái tinh giảm biên chế sắp tới.
Thì qua tuyên truyền, tổ chức tuyên truyền.
Thì đối với cấp thôn ấy, thì cũng không có ý kiến gì, nói chung là cũng đồng thuận với sự chỉ đạo cũng như là sự thực hiện tinh giảm biên chế của cấp trên theo định hướng.
Tại địa bàn huyện Na Rì trong thời gian qua, Đảng ủy chính quyền các xã đã khẩn trương xây dựng phương án sắp xếp nhân sự, kịp thời chuẩn bị cho việc thực hiện nghị quyết số 13 của Hội đồng Nhân dân tỉnh sắp tới.
Theo cái nghị quyết của Hội đồng tỉnh tiến tới sẽ tinh gọn lại, không quá.
8 người thì chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch và cũng sẽ lộ trình cho tương lai cũng trong vài năm tới cũng sẽ dần dần từng bước để tinh gọn.
Hiện nay, toàn tỉnh Bắc Kạn số người hoạt động không chuyên trách cấp xã và thôn tổ dân phố là hơn 18.300 người, trong đó cấp xã là gần 1.700 người, cấp thôn tổ dân phố là trên 16.600 người.
Tuy nhiên, đội ngũ những người hoạt động không chuyên trách nhiều nơi chưa đáp ứng được yêu cầu của công.
Việc nhiều cán bộ hạn chế về mặt chuyên môn, năng lực công tác do bố trí dàn trải cho đủ số lượng.
Việc sắp xếp bố trí đội ngũ cán bộ không chuyên trách ở xã và ở thôn theo hướng tinh gọn, hiệu quả là chủ trương đúng và là cơ hội tốt để từng bước góp phần chuẩn hóa đội ngũ cán bộ công chức ở địa phương, nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tuy nhiên, cũng giống như nhiều địa phương khác, việc sáp nhập đơn vị hành chính đòi hỏi phải cắt giảm số lượng cán bộ biên chế, lựa chọn ai theo tiêu chí nào, cách thức thực hiện ra sao để đảm bảo công bằng dân chủ, thuận lòng dân, được sự đồng tình ủng hộ của tập thể cán bộ chính là cái khó mà Đảng ủy các cấp chính quyền ở Bắc Kạn phải cân nhắc.
Thực hiện cái nghị quyết 13 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Năm 2018 ấy.

Ráo riết để mà thành lập cái tổ soạn thảo hướng dẫn công tác triển khai thực hiện nghị quyết 13 của Hội đồng nhân tỉnh năm 2018.
Cách thức tổ chức lựa chọn cái chuyện là đối tượng như nào.
Ví dụ như 8 cái đối tượng cấp xã.
Ngày xưa là 18 chức danh, bây giờ chỉ còn có 8 chức danh thôi.
Tám chức danh thì 3 chức danh là tỉnh quy định.
Còn 5 chức danh là giao cho.
Cho xã lựa chọn.
Vậy ba chức danh của mình lựa chọn thì đương nhiên là rõ rồi.
Nhưng mà 8 chức danh đấy thì họ hướng dẫn họ bầu như thế nào?
Rồi là sử dụng.
Xử lý đối tượng ấy ra sao?
Quy trình nó thế nào thì rõ ràng phải thực hiện.
Chứ nếu không.
Không nên là sẽ rất lộn xộn.
Đến mùng 1 tháng 1 năm 2019 sẽ tắc luôn toàn bộ cái đối tượng này.
Không biết làm gì.
Cho nên là phải có cái hướng dẫn triển khai đối với đối tượng này.
Ví dụ khoán đối với xã là 1 triệu một tháng.
Đối với cấp xã thì bây giờ là phải Sở Tài chính phải hướng dẫn.
Càng tỉ mỉ thì cái chuyện là khi tổ chức triển khai đi vào hoạt động thì sẽ rất là thuận lợi.
Nhưng mà nếu như mà qua loa đại khái mà không chi tiết ấy.
Thì sẽ có những cái hiện tượng là lựa chọn đối tượng cũng là cả là một vấn đề.
nghị quyết số mười ba ngày mười bảy tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Đã quy định chức danh, số lượng, mức phụ cấp đối với hoạt động không chuyên trách.
Ở xã.
Phường, thị trấn và thôn, tổ dân phố, tiểu khu trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Theo đó, quy định chỉ rõ số lượng mỗi xã, phường, thị trấn được bố trí.
Không quá 8 người hoạt động không chuyên trách.
Mức phụ cấp những người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã.
Hưởng phụ cấp hàng tháng bằng hệ số phụ cấp.
nhân với mức lương cơ sở theo quy định hiện hành.
Đối với cấp thôn, chức danh những người hoạt động không chuyên trách ở thôn gồm.
Bí thư tri bộ, trưởng thôn hoặc tổ trưởng tiểu khu trưởng.
Trưởng ban công tác mặt trận, công an viên hoặc ủy viên ban bảo vệ dân phố.
Đối với tổ dân phố, thôn đội trưởng.
Theo quy định, số lượng mỗi thôn, tổ dân phố, tổ nhân dân, tiểu khu.
Được bố trí không quá ba người hoạt động không chuyên trách.
Nghị quyết quy định trường hợp đặc thù ngành theo quyết định số 7.
Ngày 11 tháng 5 năm 2009 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc quy định chế độ phụ cấp với nhân viên y tế thôn bản.
Mỗi thôn bố trí một người thực hiện nhiệm vụ nhân viên y tế thôn.
Kiêm cộng tác viên dân số kế hoạch hóa gia đình.
Căn cứ vào nghị quyết, Ủy ban nhân dân tỉnh đang chuẩn bị lộ trình.
Tinh giản bộ máy đến năm 2021.
Trước mắt, nếu tiến hành xã khả thi ở cấp xã thôn.
Dự kiến hiệu quả tiết kiệm hàng tỷ đồng.
Theo như cái hướng dẫn, cái quy định với nghị quyết thì.
Tỷ lệ thì giảm 10% đến năm 2021 thì Bắc Kạn chắc chắn là đạt được.
Còn cái kinh phí thì hiện nay thì cái chỗ cấp tỉnh.
Thì cũng chưa tính cụ thể bởi vì từ cái biên chế ít.
Tuy nhiên thì thực hiện nghị quyết về cái tinh giản.
Tinh gọn bộ máy, tinh giản cái cán bộ không chuyên trách.
Ở cấp xã, cấp thôn thì về cái kinh phí.
Thì sẽ như là cấp xã từ 19 cái chức danh.
Cái vị trí như vậy thì đưa về còn 8.
Thì sẽ dự kiến là sẽ mỗi năm tiết kiệm được khoảng tầm 16 tỷ.
Thế còn cấp thôn thì hiện nay từ 13 chức danh.
Thì về còn năm thì dự kiến là sẽ tiết kiệm được mỗi năm khoảng 9 tỷ.
Thực hiện cái nghị quyết 13 của Hội đồng nhân dân tỉnh.
Năm 2018 ấy, thì hiện nay là chúng tôi đang ráo riết.
Để mà thành lập cái tổ soạn thảo hướng dẫn công tác.
Triển khai thực hiện nghị quyết 13 của Hội đồng nhân tỉnh năm 2018. Thì hiện nay là chúng tôi dự kiến là sẽ thành lập cái tổ soạn thảo. Đấy, sau đó là chuyện là mới soạn thảo hướng dẫn xong rồi.
Bắt đầu tung lên mạng, sau đó là các sở ngành góp ý.
Sau đó nó đưa về tổng hợp lại, xong mới hội thảo.
Để các cơ quan phản biện, ví dụ như là Liên hiệp Khoa học Kỹ thuật này.
Rồi là Mặt trận Tổ quốc này, các ban dân vận này, các thứ ban tuyên giáo này.
Là những người phản biện sau khi xong rồi thì chúng tôi mới trình.
Sở Tư pháp để mà thẩm định.
Thì đang ráo riết để là thực hiện, bởi vì là nếu không ấy.
Là mùng 1 tháng 1 năm 2019 nó sắp đến gần rồi.
Mà mình đã tinh giản được hàng hơn mười mấy nghìn người này.
Mà không hướng dẫn một cách cụ thể thì rõ ràng nó sẽ rất là lộn xộn.
Mặc dù thời hạn triển khai nghị quyết đang đến gần.
Việc tinh giản bộ máy biên chế hàng nghìn người cần phải được chuẩn bị thận trọng.
Sau khi thực hiện việc bố trí sắp xếp lại các chức danh không chuyên trách ở xã và các thôn.
Đội ngũ cán bộ không chuyên trách trên địa bàn sẽ được tinh giản, gọn nhẹ hơn, hiệu quả công việc tăng lên.
Thu nhập của cán bộ cơ sở cũng được cải thiện, giúp họ yên tâm công tác.
Gắn bó và có trách nhiệm hơn với công việc.
Đặc biệt, khi một người được bố trí làm nhiều việc sẽ tạo điều kiện để họ tích lũy kiến thức.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm, qua đó tạo sự chuyển biến tích cực trong quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, nghị quyết tinh giản biên chế của Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Kạn sẽ chính thức có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng
Để nghị quyết nhanh chóng đi vào cuộc sống và đạt được các mục tiêu đề ra.
Cấp ủy chính quyền địa phương cần tập trung làm tốt việc tuyên truyền đến đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Giải thích cặn kẽ cho những người hoạt động không chuyên trách để họ hiểu và ủng hộ chính sách, chủ trương này.
Bên cạnh đó, chính quyền cơ sở cũng cần chủ động trong việc định hướng.
Sắp xếp theo lộ trình để những người đang tham gia hoạt động không chuyên trách ở cơ sở.
Sẵn sàng thực hiện công tác tinh giản, góp phần thực hiện tốt công cuộc cải cách hành chính của tỉnh Bắc Kạn.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.